Vào tối ngày 29 tháng 6, trên địa bàn huyện Diễn Châu lại tiếp tục xảy ra một vụ cháy rừng nghiêm trọng.
Do điều kiện thời tiết và địa hình hiểm trở nên việc tiếp cận ngọn lửa rất khó khăn.
Tuy nhiên thì hàng ngàn người dân cùng với lực lượng chức năng vẫn không quản ngại khó xông vào giặc lửa để khống chế đám cháy này.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Nghệ An.
Khoảng 20 giờ tối ngày 29 tháng 6, ngọn lửa bùng phát tại khu rừng xã Diễn An, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Khu vực cháy nằm sát khu dân cư, quốc lộ 1 và khu di tích lịch sử đền Cuông.
Nhận thấy mức độ nguy hiểm của vụ cháy rừng, Phòng Cảnh sát chữa cháy và Cứu hộ Cứu nạn tỉnh Nghệ An đã điều hàng chục xe tiếp nước tới hiện trường.
Ủy ban nhân dân huyện Diễn Châu cũng đã huy động hơn 1.500 người, bao gồm lực lượng kiểm lâm, công an, bộ đội cùng dân quân tự vệ của nhiều xã trên địa bàn cùng tham gia chữa cháy.
Trăm hộ dân đã được di rời đến nơi an toàn.
Anh em lực lượng từ 20 giờ đến giờ thì anh em huy động lực lượng khoảng 1.500 lực lượng của các lực lượng trên địa bàn huyện và tỉnh, các lực lượng để phòng cháy chữa cháy.
Đến thời điểm bây giờ thì cơ bản các đám cháy được dập tắt và anh em đang triển khai lực lượng canh giữ không để cho đám cháy bùng phát trở lại.
Lực lượng đồn biên phòng Diễn Thành của Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An thì cũng đang tích cực phối hợp với tất cả các cái lực lượng và bà con nhân dân, cấp ủy chính quyền địa phương trên địa bàn toàn huyện để là quyết tâm dập tắt mọi cái đám cháy trong đêm nay.
Mặc dù là đêm đêm tối nó khó khăn nhưng mà chúng tôi cũng là xác định là quyết tâm là sẽ dập tắt mọi cái đám cháy đảm bảo an toàn.
Sau nhiều giờ nỗ lực, đến 23 h 30 cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế.
Tuy nhiên, các lực lượng chức năng vẫn túc trực 24 trên 24 giờ, không để đám cháy bùng phát. Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.